Gần 50 đối tượng từ 15 đến 19 tuổi của hai nhóm thanh thiếu niên trú ở nhiều địa phương đã tụ tập dùng hung khí giải quyết mâu thuẫn, vừa bị đội cảnh sát hình sự công an quận Hải Châu của thành phố Đà Nẵng tập trung truy xét và làm rõ vào tối qua ngày 11 tháng 6.
Xuất phát từ việc Nguyễn Trọng Phát, 15 tuổi, trú tại phường Hòa Xuân, quận Cẩm Lệ, nghĩ nhóm của Văn Thanh Long, 17 tuổi, trú tại quận Hải Châu, khiêu khích khi đi chơi tại cung thể thao Tiên Sơn.
Cả hai bên đã xảy ra xô xát.
Tiếp đó thì cả hai nhóm ra về chuẩn bị hung khí tự chế, hẹn nhau đến đường Nguyễn Sinh Sắc thuộc phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu.
Hơn 50 thanh thiếu niên của hai nhóm điều khiển xe máy lao vào đánh đuổi nhau đến đường Hùng Vương, quận Hải Châu.
Công an quận Hải Châu đã truy xét làm rõ được gần 20 đối tượng thanh thiếu niên tham gia hỗn chiến, thu giữ 8 dao phóng lợn, một kiếm tự chế, ba cây ba chĩa và dụng cụ dùng để như là các hung khí.
Đồng thời tiếp tục truy xét và triệu tập làm việc tất cả các đối tượng thanh thiếu niên có liên quan trong vụ việc nói trên.